Thưa quý vị, liên quan đến vụ 40 người Việt trốn khỏi sòng bài Rick World ở tỉnh Kanda, Campuchia.
Bơi qua sông Bình Di, An Giang về Việt Nam.
Và tối qua ngày 23 tháng 8, toàn bộ 40 người này đã được trở về địa phương.
Trước đó, sau khi bơi qua sông về Việt Nam được người dân và bộ đội biên phòng An Giang cứu giúp.
Người này được đưa về Trung tâm Giáo dục Cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Để chăm sóc sức khỏe và lấy lời khai phục vụ cho công tác điều tra làm rõ vụ việc.
Trong số 40 người này cũng bị xử phạt về hành vi qua lại biên giới quốc gia.
Mà không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây mua bán người.
Và khởi tố hai đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Liên quan đến vụ tổ chức đưa 13 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép và chiều qua ngày 23 tháng 8.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo.
Nguyễn Văn Khanh 8 năm tù, Phan Trung Hảo 7 năm tù, cả hai đều trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Nguyễn Văn Khanh, chú tại tỉnh Đồng Nai, 6 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo có trạng, sau thời gian quen biết, Nguyễn Khanh, Hảo và Văn.
Trái phép sang Campuchia để hưởng tiền công và cả ba đã đồng ý.
Sau đó các đối tượng thuê xe ô tô của một người tên Hùng chở 13 người Trung Quốc đến thành phố Châu Đốc.
Biết nhóm của Khanh tổ chức cho nhóm người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Hùng điện báo cho cơ quan, riêng Bình đã kịp thời bỏ trốn.
Từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vừa ra tù vào tháng 4 năm 2022, đối tượng Nguyễn Văn Hải trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Lại tiếp tục tái phạm tội, đối tượng Hải đã bị công an thành phố Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại phòng trọ của Hải ở khu Tiến Đạt, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương, lực lượng chức năng đã phát hiện Hải.
Đang cất giấu một túi ni lông màu trắng, bên trong có 9 gói giấy có chứa chất bột dạng cục màu trắng.
Hải khai nhận là ma túy. Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn thu thêm một cân điện tử.
Hiện công an thành phố Hải Dương đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Công an tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng chặn đường để sát hại một phụ nữ đã tử vong do uống thuốc diệt cỏ tự tử trước khi bị bắt.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang tiếp nhận tin báo về việc khoảng 1 giờ 45 phút cùng ngày.
Tại đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa, huyện Tân Yên, một người phụ nữ sinh năm 1982 trên đường về nhà đã bị một đối tượng đi xe ô tô.
Sử dụng hung khí đánh bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua công tác tổ chức điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định đối tượng.
Đinh Hữu Hải điều khiển xe ô tô đi theo người phụ nữ trên đến đoạn đường thuộc xã Phúc Hòa.
Rồi điều khiển xe đâm vào xe mô tô của người phụ nữ này khiến chị ngã xuống đường.
Sau đó Hải xuống xe, sử dụng dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Trước khi bị bắt tại một nhà nghỉ ở xã Việt Lập, huyện Tân Yên, Đinh Hữu Hải đã uống hai chai thuốc diệt cỏ để tự tử.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đưa Hải đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tân Yên.
Rồi tiếp tục chuyển tuyến lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang để theo dõi và điều trị.
Tuy nhiên đến 21 h 40 phút ngày 22 tháng 8 thì đối tượng Hải tử vong.
46 năm tù là tổng hình phạt mà Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt hai bị cáo Phan Thị Thu Lan và Hồ Ngọc Minh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng 2 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2021, lực lượng công an tỉnh.
Vĩnh Long tuần tra đến khu vực phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện xe ô tô chở ba người gồm Lan, Minh và tài xế có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, Lan đã ném một bịch ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng xuống đường.
Kiểm tra trên người Minh phát hiện một bịch tương tự.
Nên cơ quan chức năng đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối với Lan và Minh.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan, tiếp tục thu giữ nhiều bịch chứa tinh thể màu trắng.
Kết quả giám định, số ma túy mà lực lượng thu được tổng trọng lượng trên 100 g là loại methamphetamine.
Theo hồ sơ, vào tháng 7 năm 2021, Lan bị Tòa án Nhân dân huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 10 năm tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do Lan đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi nên được hoãn chấp hành án và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sau khi xem xét nội dung vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Thị Lưu Thu Lan 20 năm tù.
Tổng cộng hình phạt mà Lan phải chấp hành là 30 năm tù và Hồ Ngọc Minh là 16 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ sở kinh doanh karaoke New York có địa chỉ tại 292 Bạch Đằng, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chưa đủ điều kiện về an ninh trật tự và đã bị Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Ủy ban nhân dân phường Trương Dương.
Ra thông báo yêu cầu ngừng hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn hoạt động chui, đóng cửa ngoài và mở cửa ngách để đón khách.
Quá trình đột xuất kiểm tra cơ sở này, lực lượng chức năng còn phát hiện cơ sở có dấu hiệu.
Tổ chức sử dụng, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra đột xuất một phòng hát tại quán karaoke New York, tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm phát hiện.
Tại phòng 1 có 19 đối tượng, 9 nam 10 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy.
Công an quận Hoàn Kiếm đã đưa các đối tượng cùng tăng vật về trụ sở để xác minh làm rõ.
Tiến hành xét nghiệm nhanh phát hiện 13 trên 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Chúng tôi cũng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để nắm tình hình và tổ chức theo dõi mật phục để làm sao mà bắt giữ xử lý các đối tượng đến đây để tổ chức bay lắc.
Sử dụng trái phép chất ma túy. Thì quá trình chúng tôi phát hiện thì các cái đối tượng là sử dụng từ ma túy kẹo.
Ma túy đá, ma túy ke cũng như là sử dụng cả bóng cười trong cái tiệc ma túy này.
Căn cứ vào tài liệu điều tra.
Công an quận Hoàn Kiếm tạm giữ 4 đối tượng: Phạm Thị Thu Phương sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định là chủ cơ sở kinh doanh karaoke.
Có hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trần Thị Thêu, Mai Việt Hoàng, Đinh Thị Thu Thủy có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Em tổ chức sinh nhật là mời mọi người đi ăn thôi ạ. Còn lúc say rượu rồi thì cũng không làm chủ được hành vi, thế là em mời mọi người lên quán hát, cũng say rồi thì cũng không làm chủ được hành vi, thế là em mang ma túy ra mời mọi người.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây dối, hủy hoại tài sản.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên đang chuẩn bị hung khí đánh nhau với một nhóm khác.
Trước đó vào khuya ngày 22 tháng 8, công an huyện Xuân Lộc kiểm tra nhà trọ tại ấp 7 xã Xuân Tâm thì phát hiện và thu giữ một bình xịt hơi cay, hai kiếm nhật.
5 dao tự chế, hai cây ba chắc kim loại, ba dao rượu. Công an huyện đã triệu tập 12 đối tượng có mặt tại nhà trọ về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm đối tượng khác nên chuẩn bị hung khí để đi giải quyết.
Qua test nhanh 12 đối tượng đã phát hiện 11 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang lập hồ sơ điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị Sở Giao thông Vận tải thành phố chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan lên phương án giải tỏa các cửa ngõ hàng không.
Bến xe, nhà ga trên địa bàn, bảo đảm nhu cầu đi lại cho người dân dịp Quốc khánh 2 tháng 9.
Sở Giao thông Vận tải có trách nhiệm tổ chức giao thông an toàn thông suốt, nhất là trên các tuyến trục chính ra vào thành phố.
Đầu mối giao thông trọng điểm như bến xe, bến tàu, nhà ga và những khu vực có nguy cơ cao xảy ra ủn tắc tai nạn.
Sở Giáo dục Đào tạo, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan cũng được giao phối hợp với Sở Giao thông Vận tải.
Triển khai đồng bộ các phương án bảo đảm an toàn đi lại cho người dân.
Lo sợ, bất an là tâm trạng chung của những người dân hiện đang sống trong những ngôi nhà bị lún, bị nứt trên tuyến phố thuộc phường Văn Chương.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Theo người dân nơi đây thì nguyên nhân của tình trạng này là do ảnh hưởng khi thi công dự án đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội.
Và hiện nhiều gia đình đã buộc phải rời đi để tìm chỗ ở tạm.
Tuy nhiên thì nhiều hộ kinh tế còn khó khăn đành phải sống cùng với sự bất an.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Phòng ngủ, phòng khách, cầu thang, tất cả đều có tình trạng chung là nứt, lún và xuống cấp trầm trọng.
Lo lắng, bất an, gia đình ông Đa đã phải đi thuê nhà ở tạm.
Tuy nhiên do tình hình kinh tế eo hẹp, gia đình ông buộc phải quay về sống chung với nỗi bất an.
Cũng giống như gia đình ông Đa, hiện rất nhiều hộ gia đình đang gặp tình trạng tương tự.
Theo thống kê, có tới 50 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc thi công ga ngầm dự án nhổn ga Hà Nội.
Dài 4 km từ ga S9 đến S12. Hộ kinh doanh như kiểu của tôi rất là ảnh hưởng, tại vì là khách cũng sẽ vắng đi nhiều, tháo dỡ hết thì cái phố này gần như là gọi là, nói thật sự ra nếu mà để mà cứ đùa với nhau gọi là phố chết.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, việc chưa thể giải quyết quyền lợi của người dân.
Liên quan tới những vướng mắc khó khăn về thủ tục giải phóng mặt bằng.
Trong đó quy trình đền bù ở khu vực này chưa từng có trong khung pháp lý.
Tuyến hầm đi qua các nhà dân thì chúng ta không phải thu hồi.
Nhưng tuy nhiên là do cái tuyến hầm có khả năng sẽ xung đột với các cái móng cọc sâu của các tòa nhà trên đỉnh đường hầm.
Hoặc là khi mà cái máy TBM đi qua thì sẽ có cần khoảng thời gian nhất định để các hộ dân ở trong các tòa nhà đó đi tạm cư chỗ khác để đảm bảo an toàn.
Theo kế hoạch, việc thi công ga ngầm sẽ trả lại mặt bằng trong khoảng 9 tháng.
Thế nhưng đến nay đã kéo dài 2 năm.
Chưa có mốc hoàn thành.
Hiện 50 hộ dân vẫn đang phải sống trong nguy hiểm cận kề khi phải sinh sống dưới những căn nhà xuống cấp trầm trọng trong khi chờ phương án từ các cơ quan chức năng.